Thưa quý vị, chỉ sau 1 giờ đồng hồ nhận được tin báo thì Công an tỉnh Hải Dương đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ được Trần Văn Đức, hung thủ của vụ án giết người xảy ra trên địa bàn thị trấn Thanh Miện, huyện Thanh Miện.
Trưa ngày 23 tháng 7, người dân phát hiện một thi thể nữ giới ở cánh đồng cầu thuộc khu dân cư Phượng Hoàng Hạ, thị trấn Thanh Miện, huyện Thanh Miện.
Nguyên nhân tử vong được xác định là do đa chấn thương mất máu cấp.
Nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an huyện Thanh Miện đã tiến hành xác minh điều tra, bắt giữ hung thủ gây án là Trần Văn Đức, trú tại thị trấn Thanh Miện, huyện Thanh Miện.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Đức và nạn nhân làm cùng công ty, Đức làm nhân viên giao hàng, do còn nợ tiền hàng phải nộp về công ty.
Sáng ngày 23 tháng 7, Đức tạo nhiều lý do khác nhau để điều nạn nhân ra khu vực cánh đồng thuộc khu vực Phượng Hoàng Hạ với mục đích chiếm đoạt tài sản.
Tại đây thì đối tượng đã dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng đầu, ngực trái và tay khiến nạn nhân tử vong, đồng thời lấy đi một số tài sản của nạn nhân.
Mới đây, Công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã bắt giữ Nguyễn Thanh Sơn, chú huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, vận chuyển trái phép 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể ngày 23 tháng 7, khi đang vận chuyển ma túy qua khu vực xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn, Nguyễn Thanh Sơn bị công an huyện Mai Sơn bắt quả tang.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và lệnh bắt giữ người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Lò Thị Thu, chú huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một điện thoại di động cùng một số tang vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, với hành vi sử dụng nhiều công ty ma để tổ chức hoạt động cho vay nặng lãi với số tiền lên đến hơn 20.000 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 8.000 tỷ đồng, tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam với số tiền trên 5.000 tỷ đồng.
Năm đối tượng gồm người nước ngoài và người Việt Nam phạm tội trong đường dây hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hàng hóa, tiền tệ qua biên giới.
Đã bị công an tỉnh Quảng Nam khởi tố. Đây là đường dây hoạt động cho vay lãi nặng qua hình thức online lớn nhất từ trước đến nay, vừa bị công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương trên cả nước điều tra triệt phá.
Bước đầu, cơ quan công an xác định, từ tháng 12 năm 2020 đến tháng 7 năm 2023, nhóm đối tượng người Trung Quốc chủ mưu cấu kết với các đối tượng người Việt Nam sử dụng nhiều pháp nhân thương mại ma để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Cho trên 1 triệu người trên toàn quốc thông qua ứng dụng Great Vay trên điện thoại di động. Trong đó có nhiều ứng dụng nhỏ hơn như ABC Tiền, Cashgo, Like Tiền, Vidong và liên kết lưu trữ dữ liệu người vay tại website có địa chỉ https://xxxxx.com đặt tại server của Alibaba Cloud Singapore.
Cơ quan công an đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp đối với 3 công ty thanh toán trung gian gồm VNPT ePay, công ty trung gian thanh toán này đã được chủ người Hàn Quốc mua lại, GPay, Apple Pay và 28 địa điểm, đồng thời triệu tập 60 đối tượng có liên quan để làm việc, thu giữ nhiều đồ vật tài liệu có liên quan, hai xe ô tô, một xe mô tô phân khối lớn, phong tỏa giao dịch 11 bất động sản trị giá trên 70 tỷ đồng, hơn 100 máy tính, điện thoại các loại và nhiều tài liệu.
công ty trung gian thanh toán này đã được chủ người hàn quốc mua lại
công ty trung gian thanh toán này đã được chủ người hàn quốc mua lại
Dụng sự sơ hở, thiếu kiểm tra của các công ty trung gian thanh toán tại Việt Nam, nhóm đối tượng đã thông qua các công ty trung gian thanh toán để vay số tiền trên 20.000 tỷ đồng và thu hồi nợ thu lợi bất chính trên 8.000 tỷ đồng nhằm tránh sự theo dõi, kiểm soát, phát hiện của cơ quan chức năng.
Đồng thời, đối tượng chủ mưu cầm đầu còn tổ chức nhiều nhóm nhỏ tại địa phương, địa bàn khác nhau trên toàn quốc thực hiện việc nhắc nợ, đòi nợ bằng nhiều hình thức vi phạm pháp luật.
Đối với số tiền thu lợi bất chính qua hoạt động tội phạm, nhóm đối tượng người nước ngoài tổ chức rửa tiền qua bất động sản, chuyển tiền trái phép ra khỏi Việt Nam bằng tiền ảo và kênh chuyển tiền bất hợp pháp.
Qua kết quả xác minh, xác định nhóm đối tượng trên là ổ nhóm tội phạm hoạt động phạm tội có tổ chức với thủ đoạn hết sức tinh vi, phức tạp, có sự cấu kết móc nối chặt chẽ giữa các đối tượng người Trung Quốc chủ mưu cầm đầu và đối tượng người Việt Nam giúp sức, gây nhiều khó khăn cho hoạt động điều tra, thu thập chứng cứ, xác định hành vi phạm tội của các đối tượng.
Khó khăn thứ nhất là các đối tượng người nước ngoài tổ chức thành lập nhiều công ty gọi là công ty ma, nên quá trình hình thành dòng tiền nó nhọc nhằn, đó là số lượng bị hại.
Rất là lớn, trên 1.000 lượng người và nó xảy ra là trên địa bàn toàn quốc. Khó khăn trong quá trình thu thập chứng cứ. Vụ án này là các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội và các đối tượng bị hại, các bị hại chỉ thông qua chứng minh nhân dân và số điện thoại và họ không gặp nhau.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Khởi tố bị can, bắt bị can tạm giam đối với 45 đối tượng có hành vi phạm tội liên quan. Vụ án đang tiếp tục điều tra mở rộng. Cơ quan công an thông báo ai là bị hại của vụ án vay tiền từ các ứng dụng nêu trên, liên hệ cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam. Điều tra viên Lê Hữu Khánh, số điện thoại 0905 492 892 để được hướng dẫn phối hợp giải quyết.
Là viên chức văn phòng đăng ký đất đai của tỉnh Quảng Ngãi chi nhánh thị xã Đức Phổ.
Nhưng giả mạo trong công tác, đối tượng Nguyễn Lê Ninh, 36 tuổi đã bị công an thị xã Đức Phổ khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Trong quá trình công tác, Ninh đã thỏa thuận với người dân hoặc qua đối tượng có đất nhận làm hồ sơ cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đối với thửa đất chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất lần đầu.
Đối tượng còn lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình để lấy phôi giấy chứng nhận đã cấp cho hộ gia đình cá nhân khác để làm sai lệch, thay đổi thông tin và lập khống hồ sơ.
Để làm thủ tục cấp đổi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Công an thị xã Đức Phổ đề nghị người dân trên địa bàn cung cấp thông tin về các đối tượng có sai phạm trong hoạt động cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để cơ quan điều tra làm rõ toàn bộ hành vi sai phạm.
Công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phan Công Khanh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, khởi tố bị can Mohamed Dafa về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
năm thủ tục cấp đổi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất